Thưa quý vị, đến nay, đấu tranh phòng chống tham nhũng đã thật sự trở thành phong trào quần chúng.
Trở thành xu thế không thể cưỡng lại.
Đặc biệt từ sau đại hội 12 của Đảng, tham nhũng đã từng bước được kiềm chế và ngăn chặn.
Kết quả đó cho thấy việc thành lập Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng trực thuộc Bộ Chính trị.
Do đồng chí Tổng Bí thư, Chủ tịch nước làm trưởng ban là hoàn toàn đúng đắn và phù hợp với yêu cầu của thực tiễn.
Vào ngày mai, Hội nghị toàn quốc tổng kết công tác phòng chống tham nhũng giai đoạn năm 2013-2020 sẽ được tổ chức.
Và nhân dịp này, Truyền hình Nhân dân xin điểm lại những bước đi cơ bản trên con đường phòng chống tham nhũng.
Của đất nước ta.
Cuối nhiệm kỳ 11, công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng gặp nhiều khó khăn phức tạp do chưa được coi trọng đúng mức.
Nhóm lợi ích sinh sôi, cấu kết, móc ngoặc với nhau, gây nhiều hệ lụy nguy hiểm cho đất nước.
Phân tích rõ tình hình, tháng 10 năm 2014, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã nhấn mạnh.
Phòng chống tham nhũng phải bình tĩnh, tỉnh táo, rất khôn ngoan, có con mắt chiến lược.
Bác Hồ dạy rồi, cha ông ta dạy rồi, đánh con chuột đừng để vỡ bình.
Làm sao diệt được chuột mà bảo vệ được bình hoa, tức là phải giữ cho được cái ổn định.
Đấu tranh để xây dựng, chứ không phải là trong quá trình đấu tranh ấy để rồi mà chúng ta đi đến suy thoái.
Mất đoàn kết và đến nội bộ mâu thuẫn với nhau. Mục tiêu cao nhất là đoàn kết để phát triển.
Đảng quan tâm lớn nhất để thực hiện cái mục tiêu dân giàu, nước mạnh, dân chủ, công bằng, văn minh.
Tất cả vì dân, lo cho dân.
Cái đó là cái đích lớn nhất.
Nhưng những cái gì mà cản trở cái mục đích này của Đảng mà cũng là nguyện vọng của dân thì Đảng cương quyết làm.
Từ phương châm đó, ngay từ đầu nhiệm kỳ 12, công tác kiểm tra, giám sát, thanh tra, kiểm toán được tăng cường.
Đi cùng với đó là xây dựng hoàn thiện thể chế về quản lý kinh tế xã hội, phòng chống tham nhũng, xây dựng Đảng và hệ thống chính trị được đẩy mạnh.
Từng bước hình thành cơ chế phòng ngừa chặt chẽ để không thể tham nhũng.
Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng đã chỉ đạo quyết liệt đẩy nhanh tiến độ điều tra, truy tố, xét xử các vụ án đặc biệt nghiêm trọng.
Với mục đích là kỷ luật một vài người để cứu muôn người.
Nhờ đó, năm 2017, công tác phòng chống tham nhũng đã được đẩy lên tầm cao mới.
Như Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng khẳng định, lò đã nóng lên rồi thì củi tươi vào đây cũng phải cháy.
Tính cấp bách và cái sự cần thiết phải.
Vào cuộc quyết liệt hơn. Thứ hai là nó không có vùng cấm, không có chừa đối tượng nào.
Chỉ đạo đó là cần thiết để mà giải quyết cho nó cơ bản, triệt để và dứt điểm, lập lại một cái mặt bằng mà chính là trong sạch và vững mạnh của Đảng.
Không có vùng cấm, không có ngoại lệ, không có đặc quyền, bất kể người đó là ai.
Tuyên bố đó của Tổng Bí thư Chủ tịch nước đã thổi bùng phong trào phòng chống tham nhũng.
tạo sự đột phá mạnh mẽ.
Nói đi đôi với làm, những cán bộ cấp cao của Đảng là ủy viên Bộ Chính trị, ủy viên Trung ương Đảng, rồi những tướng lĩnh trong công an, quân đội.
Khi tay đã nhúng chàm đều bị xử lý nghiêm khắc theo kỷ luật của Đảng và pháp luật của nhà nước.
Đảng ta đã hứa với dân là giải quyết triệt để, cố gắng.
Những cái vụ việc nào đã rõ, có đầy đủ điều kiện thì chúng ta phải xử lý.
Và điều đó cũng chứng tỏ rằng là ta nói với dân thế nào.
Ta làm thế. Và cái thứ hai, nói làm như thế là để bảo vệ Đảng.
Để củng cố xây dựng Đảng, để làm cho Đảng càng ngày càng trong sạch vững mạnh.
Ai nhụt chí thì đứng sang một bên để cho người khác làm.
Yêu cầu đó của Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng thể hiện khí thế mạnh mẽ của toàn Đảng, toàn dân trong công cuộc chống giặc nội xâm.
Bầu không khí chống tham nhũng tiếp tục lan tỏa mạnh mẽ trong toàn Đảng, toàn xã hội.
Nó đang trở thành một phong trào trong dân.
Trước đây người ta sợ đấu tranh thì tránh đâu, tố cáo thì sợ trù dập.
Nhưng bây giờ đã xuất hiện rất nhiều cá nhân, nhiều tập thể công khai tức là phản ảnh, công khai tức là nêu rõ đích danh những cái người có biểu hiện tham nhũng.
Và điều đó là rất đáng mừng.
Công khai, minh bạch trong xử lý từng vụ việc.
Cuộc chống tham nhũng được thực hiện quyết liệt hơn, toàn diện, đi vào chiều sâu, thu được nhiều kết quả quan trọng.
Đến nay, Đảng đã thi hành kỷ luật hơn 90 cán bộ thuộc diện Trung ương quản lý và hàng nghìn cán bộ đảng viên mắc sai phạm.
Quá trình điều tra, xét xử cũng đã kiến nghị thu hồi, xử lý tài chính hơn 135.816 tỷ đồng và trên 897 hecta đất.
Cho nên những cái trường hợp như vậy thì rõ ràng vừa rồi chúng ta xử lý như vậy là rất là nghiêm.
Và đã lấy được phần nào cái lòng tin của nhân dân vào Đảng, vào những cái cơ quan công quyền, vào nhà nước.
Nhìn lại 8 năm qua, công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng đã được Đảng ta lãnh đạo, chỉ đạo và thực hiện quyết liệt, đạt nhiều kết quả rất quan trọng, toàn diện, rõ rệt.
Để lại dấu ấn tốt, tạo hiệu ứng tích cực, lan tỏa mạnh mẽ trong toàn xã hội, góp phần giữ vững ổn định chính trị, thúc đẩy kinh tế xã hội phát triển, củng cố niềm tin trong cán bộ, đảng viên và nhân dân.
Nâng cao vị thế, uy tín của Việt Nam trên trường quốc tế.
Tất cả đã cho thấy con đường đã chọn là con đường duy nhất đúng.
Kết quả đã đạt được là sự cổ vũ, động viên to lớn để toàn Đảng, toàn dân tiếp tục vững bước đi trên con đường đã chọn.